Mở đầu chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay là những tin tức về tình an ninh trật tự.
Hôm qua ngày 7 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Cần Thơ đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 4 đối tượng là.
Nguyễn Thị Tường Nhi, trú tại phường 7 quận 8, Nguyễn Trần Anh Tuấn, trú tại phường 15 quận Bình Thạnh, Tô Văn Hào, quê quán tại Hải Dương.
Và tạm trú tại phường 14 quận 10 cùng thành phố Hồ Chí Minh và Võ Thị Thanh Thúy trú tại phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Để điều tra về hành vi tàng trữ, vận chuyển và mua bán trái phép các chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình vào ngày 3 tháng 9, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Tổ chức bắt quả tang đối tượng Nhi đang vận chuyển ma túy lưu thông trên đường Trần Phú, phường Cái Khế.
Khám xét nhanh trên người đối tượng đã thu giữ một lượng lớn ma túy đá, thuốc lắc.
Ngay trong đêm cùng ngày, lực lượng công an cũng kiểm tra khách sạn mà Nhi đang lưu trú trên địa bàn quận Cái Răng.
Thu giữ thêm một lượng lớn thuốc lắc, ma túy đá cùng với nhiều tăng vật liên quan.
Nhi khai số ma túy này mua từ một đầu mối trên thành phố Hồ Chí Minh mang về Cần Thơ, thuê khách sạn lưu trú dài ngày để cung cấp cho các đầu mối tiêu thụ.
Tiếp tục mở rộng điều tra, ban chuyên án đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trần Anh Tuấn đang vận chuyển và tàng trữ một lượng lớn ma túy.
Đồng thời thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Tô Văn Hào, cũng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Theo cơ quan điều tra, Nhi mua thuốc lắc, ma túy dạng đá và ketamin của Hào được vận chuyển từ Hải Dương để cung cấp cho các vũ trường quán bar tại Cần Thơ.
Còn Tuấn cũng mua thuốc lắc từ Hào để cung cấp cho các đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình hoạt động để che giấu hành vi của mình, các đối tượng hoạt động khép kín, thường lưu trú tại các khách sạn hạng sang và trung cư cao cấp và thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Tổng số ma túy đá đã thu giữ là 110 gram, gần 17 gram ketamin và 500 viên thuốc lắc. Hiện công an thành phố Cần Thơ đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó, thì Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng cũng đã triệt phá một đường dây mua bán trái phép chất ma túy với nhiều thủ đoạn tinh vi, thu một số lượng lớn ma túy đá và thuốc lắc.
Vào hồi 19 h 30 phút ngày 6 tháng 9, tại phòng 307 khách sạn Nam Phong thuộc thôn Vĩnh Khê, xã An Đồng, huyện An.
Dương, thành phố Hải Phòng, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng đã bắt quả tang Lê Anh Tuấn và Nguyễn Ngọc Mai, 19 tuổi, đều trú tại tổ 19 khu 4 thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là 6 túi ma túy đá có trọng lượng 50 g, 7 túi ketamin có trọng lượng 20 g và hơn 500 viên thuốc lắc, 3 điện thoại và một số tang vật liên quan. Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận đã cùng với Mai thuê khách sạn để bán ma túy cho các đối tượng sử dụng tại các quán bar, karaoke, nhà nghỉ trên địa bàn thành phố. Tuấn và Mai liên tục thay đổi địa điểm và thuê cùng lúc nhiều.
Trong cùng một nhà nghỉ để tránh bị phát hiện bắt giữ. Hiện lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Hải Phòng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự đối với Phan Chí Hảo, Lưu Vũ An và Trần Bá Hậu cùng trú tại khóm 3 phường 5 thành phố Cà Mau về hành vi cướp tài sản xảy ra vào ngày 4 tháng 9 tại công viên Hùng Vương.

Mà được kỳ vọng trong giải pháp về bảo vệ môi trường và giúp người dân thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tốt hơn. Đồng thời, đây là việc làm thể hiện tinh thần chung tay vì cộng đồng của lực lượng công an nhân dân. Trong năm học mới 2016-2017 này, tại thành phố Đà Nẵng có thêm 13 ngôi trường mới, trong đó có một ngôi trường mang tên quần đảo Hoàng Sa thân yêu.
Đặc biệt hơn nữa, ngôi trường này là nơi học tập của hầu hết con em ngư dân, những người buôn bán nhỏ, con của các chiến sĩ hải quân, quân đội, biên phòng.
Trường Trung học cơ sở Hoàng Sa, thành phố Đà Nẵng.
Buổi học đầu tiên của các em học sinh lớp 6 trên 3 đó là môn âm nhạc.
Buổi học đầu tiên tại ngôi trường mới này chắc chắn mang đến cho các em rất nhiều cảm xúc.
Các em không chỉ là được gặp thầy cô, làm quen với những người bạn mới, mà còn là cảm xúc các em đang được khoác trên người bộ đồng phục, in trên đó dòng chữ Hoàng Sa thân yêu.
Em rất vui khi được học trường Hoàng Sa này, bạn mới của em cũng rất là vui.
Đối với em, khoảng cách từ nhà đến trường thì rất là ngắn so với trường cũ trước đây em học.
Về bạn mới thì rất là nhiều, em làm quen được nhiều hơn.
Cơ sở vật chất của trường rất là tốt.
Còn đối với trường mang tên Hoàng Sa thì em thấy một ý nghĩa rất là sâu sắc cũng như em đối với các bạn học sinh trong.

Trường Trung học cơ sở Hoàng Sa được thành lập vào tháng 7 năm 2000.
Trường được đầu tư theo hướng chuẩn hóa, hiện đại hóa.
Trong năm học mới đầu tiên này, trường có tất cả hơn 500 em học sinh với 35 cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Trường trung học cơ sở Hoàng Sa đi vào hoạt động nhằm tạo điều kiện học tập thuận lợi cho con em của đa số các hộ ngư dân.
Thuộc khu vực ven biển phường Thọ Quang, giáp với phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Thành phần các em con ngư dân thì người ta phải.
Phải lo bám biển và người ta xuất thân là dân lao động nghèo.
Thì cái mức độ quan tâm đối với việc học tập của con em là nó cũng có những cái hạn chế.
Vì vậy cán bộ giáo viên nhà trường là phải cố gắng hơn để mà giúp đỡ cái đối tượng này.
Còn đối với những cái đối tượng con em bộ đội, hải quân, bộ đội biên phòng.
Thì các em đó mặc dù là gia đình là quan tâm nhưng mà đa phần thì cũng vì là hoàn cảnh công tác.
Bố mẹ công tác thì các thầy cô giáo cũng phải quan tâm đến các em nhiều hơn.
Trong những cái bài học đầu tiên và đặc biệt là trong cái tuần đầu này có bài học là con rồng cháu tiên.
Thì rất là vinh dự khi lại được học, được dạy dỗ trên ngôi trường mang tên Hoàng Sa.
Cho nên là các em học sinh qua những tiết học này, tôi cũng lồng ghép và liên hệ với các em.
Để biết rõ được về cái lòng, về cái chủ quyền biển đảo.
Cũng như là cái lòng yêu nước được truyền lại từ xưa trong cha ông.
Một điều đặc biệt nữa, tại ngôi trường này.
Gần 2/3 cán bộ, giáo viên của trường là vợ của cán bộ, chiến sĩ trong quân đội, biên phòng.
Đặc biệt là lực lượng hải quân.
Và có lẽ chính những điều đặc biệt ấy khiến thầy và trò trở nên gần gũi với nhau hơn.
Và cùng nhau nỗ lực để xứng đáng với sự hy sinh của các thế hệ cha anh.
Cũng như những người đã và đang ngày đêm bám biển bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Tiếp tục với một số tin tức về văn hóa.
Tỉnh Yên Bái đang khẩn trương chuẩn bị các hoạt động du lịch về miền Tây Yên Bái.
Theo chuỗi các hoạt động của tuần văn hóa du lịch Mường Lò và tuần văn hóa danh thắng ruộng bậc thang quốc gia Mù Cang Chải năm 2000.
Sẽ diễn ra từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 9.
Tuần văn hóa du lịch Mường Lò diễn ra tại thị xã Nghĩa Lộ.
Sau đây là một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Liên quan đến vụ lật xe khách trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ làm hai người chết, 10 người bị thương.
Xảy ra vào sáng ngày.
6 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín, Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Tùng.
Trú tại Tây Lương, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào sáng ngày 6 tháng 9 tại km 204 cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Thuộc địa phận Minh Cường, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Chiếc xe khách do Tùng điều khiển bất ngờ đâm vào dải phân cách rồi lật nhào xuống đường.
Vụ tai nạn đã làm 12 người thương vong.
Theo đại diện các cơ quan chức năng, vào thời điểm xảy ra tai nạn, trời mưa rất to.
Do đó nguyên nhân có thể do đường trơn trượt nên tài xế đã không làm chủ được tốc độ và để xảy ra tai nạn.
Theo xác minh ban đầu của cơ quan điều tra công an huyện Thường Tín.
Các thiết bị an toàn cũng như giấy tờ đăng kiểm xe, bằng lái của lái xe Nguyễn Văn Tùng đều có đầy đủ.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Bình Định, ngành chức năng và chính quyền địa phương vừa tiến hành nghiệm thu.
Bàn giao đưa vào sử dụng cầu treo Hậu Phú trên địa bàn xã miền núi Ân Hữu, huyện Hoài Ân.
Trong đề án xây dựng 186 cầu treo dân sinh nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Trên phạm vi 28 tỉnh miền núi phía Bắc, miền Trung và Tây Nguyên.
Cầu treo Hậu Phú với tổng mức đầu tư gần 6 tỷ đồng, chiều dài 110 m, khổ cầu rộng 2 m.
Tải trọng 3,5 tấn bắc qua suối nước Lương, nối liền thôn Phú Văn 1 và thôn Phú Văn 2, xã đặc biệt khó khăn Ân Hữu.
Trước đây người dân địa phương muốn sang bờ bên kia phải lội suối trong mùa nắng, mùa nước.
Và phải theo lối đường mòn trên núi để đi vào trong mùa mưa.
Nhiều trẻ em đến tuổi đi học nhưng không được đến trường.
Người dân nơi đây rất vui mừng khi cầu Hậu Phú được nghiệm thu và đưa vào sử dụng trước mùa mưa lũ 2000.
Tỉnh lộ 391 vốn là niềm tự hào của cán bộ nhân dân huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Con đường thì đã tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại, lưu thông, buôn bán hàng hóa, thúc đẩy sự phát triển kinh tế của cả địa phương này.
Tuy nhiên, từ khi phí BOT áp dụng cho các xe chạy trên một số tuyến đường mới.
Vì lợi nhuận mà các doanh nghiệp đã giảm chi phí vận chuyển, lưu thông.
Các xe tải trọng nặng như xe từ 40 trở lên, xe container đã chọn tỉnh lộ 391 là con đường để vận chuyển lưu thông.
Và điều này đã gây hoang mang lo sợ cho người dân sống hai bên ven đường.
Đặc biệt là các em học sinh của các trường nằm gần tuyến tỉnh lộ 391.
Mặc dù lệnh cấm các xe bốn trục trở lên đi vào tỉnh lộ 391 vào các khung giờ từ 6 đến 8 giờ và từ 16 đến 20 giờ hàng ngày.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2000.
Tuy nhiên trong giờ này vẫn còn tồn tại tình trạng các xe 40 trở lên.
Xe container, xe tải trọng lớn lưu thông trên tỉnh lộ 391 để trốn trạm thu phí.
Sự thiếu ý thức của một số lái xe trên đã gây ra không ít vụ tai nạn thương tâm trên tuyến đường này.
Trong cái thời gian gần đây, do cái việc tăng cái phí BOT.
Do vậy, một số phương tiện, đặc biệt là cái phương tiện quá khổ, quá tải container chạy để né các trạm thu phí.
Nên hiện trạng giao thông ở trên đường 391 và đặc biệt là ở khu vực xung quanh cổng trường Trung học phổ thông Hưng Đạo.
Cũng có tiềm ẩn rất nhiều cái nguy cơ gây ra tai nạn.
Chị Huệ ở Hưng Đạo Tứ Kỳ, nhà nằm bên ven đường tỉnh lộ 300.
Hàng ngày chứng kiến cảnh các xe container, xe tải trọng nặng chạy nườm nượp trên tuyến tỉnh lộ này.
Và cũng đã có những vụ tai nạn giao thông do các xe này gây ra cho các em học sinh.
Nhanh lắm mà đi cũng sợ lắm.
Cảm giác như là người ta không coi mạng người ra cái gì.
Cuối tháng 8, một cháu học sinh mới khoảng 13, 14 gì đấy.
Container đâm ở dưới đoạn qua dưới đoạn Quang Phục dưới kia.
Theo thống kê chưa đầy đủ, riêng lưu lượng container lưu thông trên tỉnh lộ 300.
Là từ 1.400 đến 1.500 xe một ngày đêm.
Lưu lượng xe tải tăng đột biến. Hiện tượng xe lưu thông trên tỉnh lộ 300.
Đã cao gấp 3 lần.
So với thiết kế và có xu hướng ngày càng tăng.
Chính điều này đã khiến tình hình trật tự an toàn giao thông tại đường 391 diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm đến thời điểm hiện tại đã xảy ra 13 vụ và 13 người chết.
Tăng hơn so với cả năm 2015 là 2 vụ.
Chính vì vậy, triển khai công tác tới thì tôi cũng có kiến nghị.
Đề nghị với các cơ quan chức năng nghiên cứu, xem xét bổ sung thêm những cái hạn chế mới.
Và rõ ràng hơn đối với các phương tiện là ô tô tải 4 trục trở lên.
Theo thống kê, số vụ tai nạn giao thông trên địa bàn huyện Tứ Kỳ chiếm tỷ lệ cao trong toàn tỉnh.
Số vụ tai nạn nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng xảy ra chủ yếu trên tỉnh lộ 300.
Tính đến thời điểm đầu năm học mới, số vụ tai nạn giao thông đã vượt so với cả năm 2019.
Để khắc phục tình trạng này, thiết nghĩ các ngành chức năng cần nghiên cứu bàn bạc, tham mưu giúp Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Có những điều chỉnh hợp lý cho phù hợp, áp dụng cho các phương tiện.
Đồng thời cũng có hình thức xử lý nghiêm các phương tiện vi phạm.
Hạn chế thấp nhất những nguy cơ tiềm ẩn gây tai nạn giao thông cho các em học sinh.
Để các em học sinh mỗi ngày đến trường là một niềm vui, chứ không phải mỗi ngày đến trường là nỗi lo vì tai nạn.
gần mười chín là số lượt xe quá tải trọng bị thanh tra sở giao thông vận tải thành phố hồ chí minh xử lý từ đầu tháng tám năm hai nghìn mười sáu đến nay